Trái thanh long của Việt Nam đã được cấp phép xuất khẩu trực tiếp vào thị trường Australia.
Đây là dấu mốc quan trọng trong nỗ lực tìm kiếm đầu ra cho hàng nông sản.
Tuy nhiên, để trái thanh long đến được với nhiều thị trường khó tính trong thời gian tới.
Thì việc tổ chức sản xuất tạo ra sản lượng lớn bảo đảm an toàn thực phẩm.
Và sự gắn kết doanh nghiệp xuất khẩu tham gia vào chuỗi liên kết bốn nhà là rất quan trọng, cần phải giải quyết.
Long An là một trong ba địa phương có diện tích trồng cây thanh long lớn nhất trong cả nước.
Đến thời điểm này, nhà vườn Long An đã trồng được gần 9 hectare.
Với năng suất bình quân 30 tấn một hectare một năm, giá cả tương đối ổn định.
Mỗi năm mang lại lợi nhuận cho nhà vườn từ 200 đến 400 triệu đồng một hectare.
Hiện tại nhiều tổ hợp tác, hợp tác xã và người nông dân trồng thanh long đang thay đổi phương cách sản xuất.
Và áp dụng các quy trình sản xuất thanh long sạch theo tiêu chuẩn VietGAP, GlobalGAP.
Để kéo giảm chi phí đầu vào, nâng cao năng suất, chất lượng, đảm bảo sản lượng lớn cho nhu cầu xuất khẩu để.

Tuy nhiên, quá trình sản xuất và tiêu thụ thanh long ở Long An vẫn còn gặp phải nhiều khó khăn.
Chưa thực sự bền vững.
Để thanh long phát triển bền vững, thâm nhập vào được nhiều thị trường khó tính.
Ngành nông nghiệp tỉnh Long An đang nỗ lực thực hiện nhiều giải pháp quan trọng.

Thành. Thì đến nay chúng tôi cũng đã triển khai quán triệt đến tận người dân.
Xây dựng quy hoạch cái vùng dự án.
Rồi đã tổ chức tập huấn.
Rồi xây dựng 12 mô hình.
Với mỗi mô hình là thấp nhất là 25 hectare.
Đồng thời là tăng cường cái nâng cao cái mối quan hệ sản xuất.
Là thành lập các tổ hợp.
Tác.
Hợp tác xã để có gắn kết với các doanh nghiệp trong cái thực hiện là cái bao tiêu cái sản phẩm.
Bên cạnh đó, tỉnh Long An đang liên kết với viện cây ăn quả để chọn tạo những loại giống tốt nhất cho cây thanh long phát triển.
Đồng thời đẩy mạnh công tác quảng bá sản phẩm, xúc tiến thương mại, tăng cường hoạt động liên kết hợp tác với các doanh nghiệp khác cả trong và ngoài nước.
Cuối tháng 9 năm 2017, lô thanh long ruột trắng đầu tiên xuất khẩu sang thị trường Australia với tổng sản lượng khoảng 3 tấn là một tín hiệu tốt cho trái thanh long.
Nếu Long An tiếp tục thực hiện tốt các giải pháp thì sẽ sớm xây dựng được vùng sản xuất thanh long phát triển toàn diện theo hướng sản xuất hàng hóa lớn, có sức cạnh tranh cao.